Ứng dụng khẩu trang điện tử Bluezone đang ngày một tăng lên về số lượng cài đặt bởi hiệu quả mà nó mang lại.
Vừa qua, tỉnh Lào Cai đã yêu cầu các địa phương, cơ quan ban ngành đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Tích cực triển khai ứng dụng này trong phòng chống dịch bệnh.
Hiện tại toàn tỉnh có 50.000 thuê bao di động đã cài đặt ứng dụng.
Tỉnh Lào Cai đã yêu cầu toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động gương mẫu cài đặt.
Ứng dụng khẩu trang điện tử Bluezone trên điện thoại thông minh nếu có, cho bản thân và người thân.
Hướng dẫn mọi người đến giao dịch tại các cơ quan đơn vị biết và cài đặt ứng dụng Bluezone.
Triển khai cài đặt và sử dụng Bluezone cho các trung tâm y tế trên địa bàn.
Các học sinh sinh viên tại các cơ sở đào tạo.
Theo thống kê đến nay, toàn tỉnh Lào Cai đã có hơn 50.000 thuê bao di động cài đặt ứng dụng Bluezone.
Có đăng ký số điện thoại. Cùng với đó, để hỗ trợ người dân, các đơn vị viễn thông trên địa bàn.
Cũng tặng 5 GB data và miễn phí lưu lượng data truy cập ứng dụng Bluezone cho các thuê bao di động cài đặt ứng dụng.
Việc cài đặt ứng dụng Bluezone sẽ cảnh báo cho người dùng khi có tiếp xúc với người nhiễm COVID-19.
Từ đó giảm thiểu nguy cơ lây lan của dịch bệnh.